Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp cùng Công an quận 12 điều tra truy xét vụ kẻ gian đột nhập tiệm vàng Kim Thịnh, lấy trộm hơn 100 lượng vàng tương đương với khoảng 4,5 tỷ đồng trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày 29 tháng 1, chủ tiệm vàng Kim Thịnh mở cửa hàng và phát hiện tủ trưng bày có dấu hiệu bị trộm, mất số lượng lớn trang sức bằng vàng 18K, 88 lượng trị giá 3,1 tỷ đồng.
Một số trang sức bằng vàng 24K, 25 lượng trị giá 1,4 tỷ đồng. Tổng tài sản bị mất trộm là 4,5 tỷ đồng.
Qua trích xuất camera, công an xác định nghi phạm là nam giới, người gầy, cao, đội mũ màu đen, đeo khẩu trang, mặc áo khoác dài tay màu đen, quần jean màu xám và đeo ba lô màu đen.
Qua điều tra, công an xác định vào rạng sáng ngày 29 tháng 1, kẻ gian leo cột điện cạnh tiệm vàng Kim Thịnh rồi trèo qua ban công tầng 1.
Tiếp đó, kẻ gian đã trộm cậy cửa ban công, đi vào nhà xuống tầng trệt lục lọi lấy tài sản.